Nông nghiệp hữu cơ được các cấp, các ngành, doanh nghiệp và nông dân quan tâm phát triển, góp phần ổn định.
Kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, giải quyết việc làm, giảm nghèo và nâng cao vị thế của.
Việt Nam trên trường quốc tế. Trong 5 năm, từ năm 2013 đến năm 2018, nông nghiệp đạt được tăng trưởng 2,55% trên một năm. Kim ngạch xuất khẩu đạt trên 157 tỷ đô la Mỹ, bình quân đạt 31,5 tỷ đô la Mỹ trên.
Tăng 51,2% so với bình quân của 5 năm trước.
Năng suất lao động đạt 35,5 triệu đồng trên lao động.
Tăng gần 10 triệu đồng trên lao động so với năm 2012.
Tăng trung bình 6,67% trên năm.
Đạt gấp đôi so với mục tiêu đề ra trong đề án.
Thưa quý vị và các bạn, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn là một trong số ít bộ ngành.
Tiên phong thực hiện quá trình cơ cấu ngành trong bối cảnh cạnh tranh quốc tế.
Và trong nước có nhiều khó khăn và thách thức.
Đến nay, sau 5 năm, kết quả đạt được của quá trình tái cơ cấu.
Đã mang lại những đổi thay to lớn cho nông nghiệp, nông thôn và đời sống người nông dân.
Đề án tái cơ cấu nông nghiệp.

Sự chuyển biến trong nhận thức từ trung ương đến địa phương.
Về sự cần thiết phải cơ cấu lại nền nông nghiệp.
Trong bối cảnh hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng.
Và biến đổi khí hậu đang diễn ra hết sức phức tạp.
Theo đó, hàng loạt chính sách mới của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã ra đời.
Kịp thời bổ sung về nguồn lực cho phát triển các lĩnh vực then chốt của ngành nông nghiệp.
Như chính sách hỗ trợ phát triển thủy sản, chuyển đổi cơ cấu cây trồng trên đất lúa.
Tái canh cà phê, bảo vệ và phát triển rừng gắn với xóa đói giảm nghèo.
Ở các vùng đồng bào dân tộc thiểu số, chính sách tín dụng, thuế, nông nghiệp công nghệ cao.
Với nhiều ưu đãi cho nông nghiệp nông thôn. Sắp xếp đổi mới và nâng cao hiệu quả.
Hoạt động của các công ty nông lâm nghiệp, v v.
Kết cấu hạ tầng nông nghiệp, nông thôn tiếp tục được nâng cấp và ngày càng hiện đại.
Phục vụ hiệu quả cho sản xuất nông nghiệp, công nghiệp và dân sinh.
Năng lực ứng phó với biến đổi khí hậu, thiên tai ngày càng được nâng cao.
Bảo vệ cuộc sống và cơ sở vật chất của người dân.

Tích cực đó đã lan tỏa đến tất cả cộng đồng các thành phần kinh tế xã hội, tạo ra một cái nguồn lực chung.
Đó là cái thứ hai.
Cái thứ ba, từ đó là tổng huy động được nguồn lực bằng các cơ chế chính sách và hoàn thiện thể chế.
Cùng với việc đảm bảo an ninh lương thực quốc gia, cơ cấu lại nền nông nghiệp đã giúp tăng hiệu quả sản xuất.
Tăng thu nhập bình quân hộ gia đình ở nông thôn từ 75,8 triệu đồng năm hai nghìn một.
lên khoảng 130 triệu đồng vào năm 2020.
Tăng gần 1,71 lần so với năm 2012 và tăng 3,5 lần so với năm hai nghìn mười.
Qua đó đã góp phần giảm tỷ lệ hộ nghèo ở nông thôn bình quân 1,5% trên năm.
Đặc biệt với việc cụ thể hóa đề án tái cơ cấu nông nghiệp.
Tại các địa phương, việc tổ chức lại sản xuất theo đặc thù vùng miền.
Và phát huy các thế mạnh về cây trồng vật nuôi đã được thực hiện bài bản và mang lại kết quả tích cực.
Tại tỉnh Đồng Tháp, thực hiện đề án tái cơ cấu nông nghiệp.
Tỉnh đã tập trung đẩy mạnh áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Để nâng cao giá trị trên một diện tích đất canh tác.
Nhờ áp dụng đồng bộ nhiều giải pháp nên lợi nhuận trong sản xuất lúa của tỉnh Đồng Tháp.
Đã tăng lên 1 sáu triệu đồng trên một hectare so với cách làm cũ.
Tại Đồng Tháp thì cái thu nhập của người nông dân khu vực nông thôn là nó tăng được 3 lần.
Tức là 2008 là chỉ khoảng trên 10 triệu bình quân đầu người.
Thì đến cuối.
Thì đánh giá là khoảng là 34 triệu trên đầu người.
Trong cái tái cơ cấu nông nghiệp, chúng tôi vẫn đang tìm tòi thực hiện 8 cái mô hình sinh kế.
Gọi là sinh kế trong mùa lũ để làm sao chúng tôi cơ cấu lại cái thu nhập cho người dân.
Bên cạnh cái lúa thì tổ chức ví dụ như là lợi dụng cái điều kiện trong mùa lũ.
Để có cái sinh kế hoặc là phát triển cái ngành nghề nông thôn.
Tạo cái thu nhập thêm để làm sao là cái mục tiêu cuối cùng là.
Cái người trồng lúa sống được.
Cái nghề trồng lúa và cũng đóng góp cho cái việc an ninh lương thực trước hết là của quốc gia.
Không chỉ ở tỉnh Đồng Tháp, hiện nay tại 64 tỉnh thành trên cả nước.
Tùy theo đặc thù của từng địa phương.
Việc tổ chức lại sản xuất theo đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Đã được các địa phương triển khai quyết liệt và mang lại những hiệu quả tích cực.
Tại tỉnh Sơn La, sau 5 năm thực hiện đề án tái cơ cấu nông nghiệp.
Nhiều sản phẩm nông sản thế mạnh của địa phương đã được phát triển mạnh mẽ.
Giờ đây không chỉ có nhãn xoài mà.
Tỉnh Sơn La cũng đã xuất khẩu được vào các thị trường khó tính ở Úc, EU.
tính đến hết tháng mười năm hai nghìn mười tám
Toàn tỉnh đã có trên 53.700 hectare cây ăn quả các loại.
Chủ yếu là nhãn, xoài, bưởi, chanh leo, cam.
Giá trị xuất khẩu hàng hóa nông sản ước đạt gần 120 triệu đô la Mỹ.
Tăng 1,69 lần so với cùng kỳ của năm 2017.
Đã xuất khẩu được gần 17.000 tấn quả sang 12 thị trường quốc tế.
Trong đó xuất khẩu chính ngạch tăng 16,9 lần.
so với năm hai nghìn mười bảy
Bên cạnh trồng trọt thì chăn nuôi cũng được tỉnh Sơn La đặc biệt quan tâm.
Tận dụng lợi thế địa hình tự nhiên đa dạng để có sự đầu tư hợp lý.
Huyện Quỳnh Nhai có trên 10.500 hectare mặt nước.
Đây là tiềm năng để huyện phát triển nghề nuôi cá lồng.
Trên vùng lòng hồ thủy điện Sơn La.
Và đã được người dân huyện Quỳnh Nhai đầu tư nuôi.
Bước đầu đã mang lại hiệu quả.
Mở ra hướng đi mới trong phát triển kinh tế.
Huyện đã quan tâm thực hiện 3 mô hình điểm nuôi cá lồng.
Với 12 lồng cá tại các điểm tái định cư.
Thuộc các xã Triềng Bằng, Nậm S, Mường Sại.
Với chu kỳ nuôi từ 7 đến 12 tháng.
Bước đầu cho thu nhập 9 triệu đồng trên một lồng.
Từ hiệu quả đó, các hợp tác xã thủy sản.
Dần được hình thành và nhân rộng.
Đến nay, diện tích mặt nước nuôi đạt trên 200.000 m hai.
Với gần 7.000 lồng, tăng 10 lần so với năm 2007.
Lợi nhuận bình quân đạt 9,4 triệu đồng trên một lồng.
Trên 7 tháng nuôi.
Thành lập gần 50 hợp tác xã.
Trên 620 thành viên tham gia nuôi cá.
Trong năm vừa rồi thì hợp tác xã tôi cũng cung ứng cho dân trong huyện.
Và trong tỉnh Sơn La vào tổng số cá cả đầu con.
Và kg tầm hơn 20 tấn.
Nếu đầu con rơi vào hơn 3 triệu con giống.
Và cũng vinh dự được cung ứng giống cho tỉnh Sơn La mình.
Của ngày mùng 1 tháng 4, là ngày truyền thống thủy sản Việt Nam.
Và từ hướng tới là hợp tác xã.
Muốn mở rộng cụ thể là nhân rộng con giống.
Tiến tới là sang xuất khẩu mang sang bên Lào.
Tuy nhiên, số lượng lồng cá và diện tích nuôi cá tăng nhanh.
Cũng đang đặt ra nhiều khó khăn thách thức.
Như kỹ thuật nuôi, thiệt hại do thiên tai, dịch bệnh gây ra.
Việc khai thác quá mức làm suy giảm nguồn lợi thủy sản.
Ảnh hưởng đến đa dạng sinh học vùng lòng hồ.
Giá thành chi phí vận chuyển cao.
Khó khăn trong việc tiêu thụ, tìm đầu ra cho sản phẩm thủy sản.
Thương hiệu cá sông Đà chưa được nhiều người biết đến.
Với mục tiêu phát triển nuôi cá lồng theo hướng hiệu quả bền vững.
Tỉnh Sơn La cũng đang tích cực triển khai nhiều giải pháp.
Huyện coi ngành thủy sản là mũi nhọn.
Quan tâm thứ nhất là việc quy hoạch lại phát triển sản xuất.
Vùng nuôi thì nuôi thủy sản như là về tổ chức cách thức nuôi lồng bè trên lòng hồ.
Thứ hai là đào tạo tập huấn nguồn nhân lực để thu hút đầu tư vào ngành thủy sản.
Thứ ba, tăng cường công tác kiểm tra trong việc đánh bắt cũng như là nuôi trồng thủy sản.
Gắn với công tác phòng chống dịch bệnh, bảo vệ môi trường trong vùng lòng hồ.
Và nhiệm vụ thứ tư thì huyện cũng sẽ xây dựng các cơ sở sơ chế để quảng bá tiêu thụ sản phẩm.
Và nhiệm vụ thứ năm, phối hợp với các sở ngành cũng như là các huyện.
Để xây dựng và phát triển bền vững cái thương hiệu cá sông Đà.
Phát triển thủy sản là hướng đi phù hợp, góp phần tạo việc làm.
Và tăng thu nhập cho nhiều hộ dân tái định cư thủy điện Sơn La.
Để nghề nuôi cá lồng phát triển bền vững, hiệu quả, đáp ứng nhu cầu thị trường trong nước và tiến tới xuất khẩu.
Hiện tỉnh Sơn La đang tiến hành hoàn thiện cấp văn bằng bảo hộ thương hiệu cho hai sản phẩm.
Là cá tầm Sơn La.
Và cá sông Đà Sơn La.
Từ những kết quả đã đạt được sau 5 năm thực hiện tái cơ cấu nông nghiệp.
Trong thời gian tới, Bộ Nông nghiệp đang tập trung phát triển nông nghiệp.
Theo nhóm ngành hàng với 30 sản phẩm đã được phê duyệt.
Theo đó, ba chục sản phẩm bao gồm nhóm sản phẩm chủ lực quốc gia.
Nhóm sản phẩm chủ lực cấp tỉnh.
Và nhóm sản phẩm là đặc sản địa phương.
Theo lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
từ nay đến năm hai nghìn hai mươi bộ nông nghiệp đã tập trung phát triển nông nghiệp
từ năm hai nghìn hai mươi ngành nông nghiệp sẽ đẩy mạnh cơ cấu lại
Theo lĩnh vực sản phẩm với 30 sản phẩm.
Dựa trên việc rà soát lại quy hoạch, chiến lược phát triển.
Kế hoạch sản xuất theo lợi thế và nhu cầu thị trường.
Đồng thời tập trung phát triển mạnh công nghiệp bảo quản chế biến.
Để vừa nâng cao hiệu quả sản xuất.
Vừa tiêu thụ kịp thời nông sản cho nông dân.
Và đa dạng hóa sản phẩm cho tiêu dùng.
Sản xuất nông nghiệp thì được tiếp tục củng cố phát triển.
Lên một tầm cao mới.
Thể hiện qua những cái trụ cột của tái cấu kinh tế nông nghiệp.
Một là chúng ta tiếp tục trở thành một trong những quốc gia.
Có sức sản xuất nông nghiệp rất lớn.
Đáp ứng cho nhu cầu của 100 triệu dân.
Và chúng ta đã trở thành nước xuất khẩu nông sản thứ 10 năm trên thế giới.
Và hàng nông sản Việt Nam đã đi được 180 quốc gia vùng lãnh thổ.
Cho thấy là thứ nhất về nông nghiệp.
Sức phát triển chúng ta tiếp tục như vậy.
Và trong tất cả các trục sản phẩm.
Trong đó có trục sản phẩm cấp quốc gia.
Được củng cố.
Theo hướng hiện đại liên kết.
Và thứ hai, trục sản phẩm của cấp tỉnh.
Thì ngày càng ý thức tổ chức.
Liên kết chặt chẽ, ứng dụng khoa học công nghệ.
Với tính chất cũng như.
Cấp độ của hàng chục quốc gia.
Trong cả ba nhóm trục sản phẩm.
Nhóm sản phẩm chủ lực quốc gia.
Nhóm sản phẩm chủ lực cấp tỉnh.
Và nhóm sản phẩm là đặc sản địa phương.
Sẽ được ngành nông nghiệp tập trung đẩy mạnh sản xuất.
Để đáp ứng nhu cầu trong nước và xuất khẩu.
Có sự chủ động.
Đối phó với các rào cản kỹ thuật.
Trong bối cảnh hội nhập ngày càng sâu rộng.
Với nhiều hiệp định thương mại tự do.
Có hiệu lực.
Nông nghiệp thực sự tiềm năng của nó.
Cực kỳ to lớn.
Mức đầu tư của xã hội trong thời gian qua rất ít.
Vẫn chỉ có 5%.
Thế thì các cái chính sách vĩ mô.
Chưa hẳn nó hoàn toàn là thuận lợi.
Cho nông nghiệp so với công nghiệp.
Và kinh tế đô thị.
Nhưng mà nông nghiệp vẫn vượt lên rất là tốt.
Cho nên chúng ta thấy rằng là.
Nếu chúng ta làm tốt hơn.
Trong giai đoạn tới thì chắc chắn nông nghiệp thực sự là thế mạnh của đất nước.
Sau 5 năm thực hiện đề án.
Tái cơ cấu nông nghiệp.
Trong tổng giá trị sản xuất nông nghiệp.
Tỷ trọng giá trị sản xuất thủy sản.
đã tăng từ hai mươi hai bốn mươi tám
vào năm 2017.
Giá trị sản xuất lâm nghiệp.
tăng từ hai sáu mươi chín

2017. Tỷ trọng giá trị gia tăng thủy sản.
Tăng từ mười tám.
Lâm nghiệp tăng từ ba năm.
Nhóm sản phẩm chủ lực quốc gia.
Nhóm sản phẩm cấp tỉnh, thành phố.
Nhóm đặc sản làng xã.
Đã mang về 40 tỷ đô la Mỹ.
Một số mặt hàng lớn, chủ lực.
Đã khẳng định được vị thế.
và khả năng cạnh tranh trên thị trường thế giới.
Đảm bảo đứng vững khi hội nhập quốc tế.
Cơ cấu ngành hàng, sản phẩm xuất khẩu.
Đã thể hiện khá rõ.
Qua kết quả tăng tỷ trọng các ngành.
Sản phẩm có lợi thế và thị trường tiêu thụ.
Như thủy sản, rau, hoa.
Quả nhiệt đới.
Các loại cây công nghiệp có giá trị cao.
Như cà phê, hạt điều, cao su.
Hạt tiêu, đồ gỗ.
và lâm sản đặc sản.
Thưa quý vị và các bạn.
Sau 5 năm triển khai tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Cơ cấu sản xuất, cơ cấu kinh tế của ngành.
Đã có sự chuyển dịch theo hướng hiệu quả hơn.
Chuyển tăng trưởng dựa vào tăng số lượng sang.
Chất lượng và giá trị gia tăng.
Các nông sản lớn, chủ lực.
Vẫn tiếp tục khẳng định được vị thế.
Và khả năng cạnh tranh trên thị trường thế giới.
Bảo đảm đứng vững khi hội nhập quốc tế.
Với sản lượng tiếp tục tăng.
Chất lượng ngày càng được cải thiện.
Và đến đây thì chương trình Nông nghiệp chuyển động.
Cũng xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp quý vị quan tâm.
Xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống.
Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nongnghiepchuyenđong@gmail.com.
Chương trình được phát sóng định kỳ.
Vào lúc 18 h thứ năm.
Và phát lại vào lúc 7 giờ 30 phút thứ.
Sáu, 13 h 15 phút thứ bảy hàng tuần.
Trên truyền hình nhân dân.
Ngoài ra, quý vị khán giả cũng có thể.
Truy cập trang web nhândântv vn.
Để xem lại chương trình.